Theo Bộ Công Thương, thì hoạt động xuất nhập khẩu nông sản, nguyên phụ liệu linh kiện điện tử tại nhiều cửa khẩu ở biên giới phía Bắc đang ấm trở lại sau hơn 2 tháng khó khăn vì dịch COVID-19.
Tuy nhiên do hoạt động kiểm dịch nên là vẫn còn gần 500 xe nông sản hàng hóa đang lưu kho tại các cửa khẩu.
Tại tỉnh Lạng Sơn, cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị xuất 114 xe nông sản hoa quả, linh kiện điện thoại, hàng may mặc, nhập 289 xe linh kiện điện thoại, máy móc, đồ thủy tinh.
Tồn 166 xe nông sản, linh kiện điện tử.
Cửa khẩu Tân Thanh xuất 118 xe nông sản, dưa hấu, thanh long, nhập 377 xe nông sản, gừng, hành, khoai tây, nấm tươi. Tồn 250 xe nông sản đang chờ làm thủ tục xuất khẩu.
Cửa khẩu Cốc Nam xuất 70 xe, tồn 11 xe.
Tại tỉnh Quảng Ninh, cửa khẩu quốc tế Móng Cái xuất 19 xe mít sấy khô, sợi vải, nhập 144 xe sợi vải, tồn 45 xe hàng khô các loại.
Cửa khẩu Vạn Gia tồn 7 xe hàng khô các loại.
Hiện đa phần các mặt hàng nông sản tồn đang giảm dần tại các cửa khẩu của tỉnh Lạng Sơn, Quảng Ninh, Lào Cai, Hà Giang.
Tuy nhiên, Bộ Công Thương tiếp tục khuyến cáo doanh nghiệp nắm tình hình ở cửa khẩu để điều tiết lượng hàng vận chuyển lên khu vực biên giới, đặc biệt là nông sản.